Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm. Cùng bị khởi tố với bà Hạnh còn có một số người khác.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình điều tra bổ sung vụ án lừa đảo lạm dụng chức vụ.
Vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam liên quan đến công ty Thủ Đức House.
Bà Hạnh bị điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.